Do ảnh hưởng của trận mưa lũ lịch sử đêm ngày mười dạng sáng ngày 11 đã làm cho hai huyện Văn Chấn.
Trạm Tấu và thị xã Nghĩa Lộ bị thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Trong đó huyện Trạm Tấu là bị thiệt hại nặng nề nhất.
Hiện tại 4 xã vẫn đang bị cô lập là Xà Hồ, Làng Nhì, Trạm Tấu, Tà Si Láng.
Hiện huyện Trạm Tấu cũng như tỉnh Yên Bái đang nỗ lực huy động mọi phương tiện máy móc.
Để phá thế độc đạo, phục vụ cho công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cầu treo bản Hát trên tuyến đường từ xã Hát Liều đi xã Xà Hồ là cây cầu duy nhất phục vụ việc đi lại cho người dân xã Xà Hồ.
Và bốn bản của xã Hát Liều có trên 300 hộ với hơn 2 nhân khẩu.
Trận lũ quét nước lũ đổ về lớn đã làm một phần mặt của cây cầu này bị đứt, khiến cho việc đi lại rất khó khăn.
Người dân ở đây đã tự khắc phục bằng cách bắc một miếng ván để trèo lên mặt cầu mỗi khi qua cầu.
việc đi lại này rất là khó khăn
Rất nguy hiểm vì chỉ cần sơ sẩy có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Trận lũ quét đã làm hỏng cầu nên việc đi lại rất khó khăn.
Bây giờ không đi được bằng xe máy mà chỉ đi bộ thôi.
Nhưng đi qua cầu bây giờ cũng rất nguy hiểm, nếu không cẩn thận sẽ ngã xuống suối.
Các bản ở gần thì đi bộ được, còn mua được lương thực thực phẩm.
Còn các bản ở xa thì hôm qua thấy cán bộ cùng công an, dân quân mang lương thực.
Lên giúp dân bản cả rồi.
Người dân chúng mình mong muốn nhà nước sớm sửa cầu để người dân đi lại thuận tiện hơn.
Giúp đồng bào nhanh chóng ổn định.
Với phương châm 4 tại chỗ về trước mắt, tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo huyện Trạm Tấu.
Tìm mọi biện pháp khẩn trương tiếp cận các điểm bản bị cô lập hoàn toàn.
Đồng thời chia nhỏ lực lượng thành lập các tổ cứu trợ cơ động.
Bao gồm công an, quân đội, dân quân các xã.
Mang vác bộ lương thực thực phẩm, gạo.
Với phương châm không để nhân dân bị đói, rét lên các bản bị cô lập của bốn xã.
Tính đến thời điểm này thì tất cả các điểm bản đã được tiếp cận.
Mọi công tác cứu trợ cứu nạn đang được tiến hành rất khẩn trương. Chúng tôi cũng đã yêu cầu là trước hết ấy, là đường.

Ngoài tỉnh lộ 147, trên địa bàn huyện còn có 4 cầu treo bị lũ cuốn trôi.
Cầu bị hư hỏng có nguy cơ mất an toàn.
Một tuyến đường liên xã bị sạt lở với 372 điểm.
Ước tính trên 35 mét khối đất đá.
Những thiệt hại do mưa lũ gây ra đối với các công trình giao thông cầu cống trên địa bàn huyện vùng cao Trạm Tấu.
Gây chia cắt cục bộ nhiều xã bản rất lớn.
Tuy nhiên, với nỗ lực quyết tâm cao nhất của cả tỉnh Yên Bái.
Huyện Trạm Tấu cố gắng sẽ tiếp cận được với trung tâm 4 xã bị cô lập trong 4 ngày tới.